Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Trên địa bàn tỉnh Phú Thọ ghi nhận 61 ca mắc covid mười chín mới.
Trong đó riêng huyện Thanh Sơn là 39 ca.
Nhằm kịp thời tách F0 ra khỏi cộng đồng, lực lượng chức năng huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Đã tiến hành khoanh vùng, truy vết thần tốc, xuyên đêm lấy mẫu test nhanh toàn bộ người dân trên địa bàn.
Việc nhanh chóng lấy mẫu xét nghiệm diện rộng để chính quyền địa phương xác định quy mô phong tỏa.
Theo từng khu vực và áp dụng biện pháp cách ly y tế theo quy định đối với từng trường hợp F1, F2, F3.
Qua đó góp phần kiểm soát tình hình dịch bệnh, không để lây lan trên địa bàn.
Trong khi đó, thì theo báo cáo nhanh của Trung tâm Y tế thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Tính đến nay, địa bàn đã xuất hiện hai trường hợp mới dương tính với SARS-CoV-2.
Cả hai trường hợp này đều từ Hà Nội đi qua Bắc Ninh để về thành phố Thái Nguyên vào ngày 28 tháng 10.
Lịch trình di chuyển của hai người nói trên đều rất phức tạp.
Đã có mặt tại nhiều địa điểm trên địa bàn thành phố Thái Nguyên.
Ủy ban nhân dân thành phố Thái Nguyên đã chỉ đạo một số phường tạm dừng mọi hoạt động tập trung đông người.
Thái Nguyên cũng đã huy động lực lượng khẩn trương truy vết, khoanh vùng, xét nghiệm cách ly các trường hợp có liên quan.
Và tiến hành phong tỏa, phun thuốc khử khuẩn các địa điểm liên quan đến lịch trình di chuyển của các ca dương tính.
Đồng thời, tỉnh chỉ đạo các cơ sở giáo dục tạm dừng cho học sinh đến trường và tổ chức dạy học trực tuyến.
Tại Đà Nẵng, bắt đầu từ ngày hôm nay, Đà Nẵng sẽ tiến hành tiêm chủng vaccine mũi 1.
Phòng covid 19 cho học sinh từ 15 cho đến dưới 18 tuổi và đối tượng bị hoãn tiêm.
Đợt trước. Đây là một trong ba địa phương được Bộ Y tế chọn triển khai tiêm vaccine cho trẻ.
Theo kế hoạch, số liều vaccine Pfizer phân bổ là 45.942 liều, tương đương với 45.942 người.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Hiện tại tôi đang có mặt tại Cung Thể thao Tiên Sơn.
Đây là một trong 16 điểm tiêm được ngành y tế thành phố Đà Nẵng bố trí.
Trong đợt này sẽ có gần.
46.000 học sinh trong độ tuổi từ 15 đến dưới 18 tuổi được tiêm vaccine mũi 1 Pfizer.
Theo kế hoạch, đợt tiêm chủng lần này sẽ kéo dài từ ngày 2 đến ngày 5 tháng 11.
Đối tượng được tiêm chủng bao gồm học sinh đang theo học các lớp 10, 11.
Tại các trường, trung tâm thuộc Sở Giáo dục và Đào tạo.
Trẻ trong độ tuổi từ 15 đến dưới 16 tuổi đang theo học tại các trường nghề trên địa bàn thành phố.
Đợt này, những học sinh ngoại tỉnh còn ở tại Đà Nẵng cũng được tiêm vaccine.
Trước khi tiêm, phụ huynh học sinh đã được Sở Giáo dục và Đào tạo.
Thông tin nội dung phiếu đồng ý tham gia tiêm chủng, bản kiểm để nghiên cứu.
Và thông tin đến bộ phận khám sàng lọc về tình hình sức khỏe của con em mình.
Chúng tôi đã phối hợp với Sở Giáo dục Đào tạo.
Và các điểm trường trên địa bàn quận tổ chức công tác lập kế hoạch cụ thể cho từng trường.
Phân lịch theo từng trường, theo khung giờ nhỏ ra để tránh tình trạng tập trung một lúc.
Ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Chúng tôi đang chuyển các biểu mẫu của Bộ Y tế.
Nào là cái phiếu khám sàng lọc, cái phiếu đồng ý tiêm chủng và tờ khai y tế.
Đến cho các trường để chuyển đến các em học sinh.
Chuẩn bị trước từ nhà thì khi đến công tác tiêm chủng nó tổ chức tốt hơn.
Tại mỗi điểm tiêm, việc bố trí tiêm chủng luôn tuân thủ quy tắc một chiều, đảm bảo giãn cách.
Sở Y tế đã huy động nhân lực gồm 102 đội tiêm.
Và bố trí đầy đủ trang thiết bị phương tiện cấp cứu, khu vực theo dõi.
Và xử lý phản ứng sau tiêm.
Đa phần các em học sinh đều cảm thấy an toàn và yên tâm hơn khi được tiêm vaccine lần này.
Đây là điều kiện nhằm đảm bảo an toàn phòng dịch khi các em quay trở lại trường học.
Khi được tiêm xong vaccine mũi 1 thì em cảm thấy an tâm hơn khi đến trường.
Việc học tập cũng ổn định hơn vì nghỉ dịch quá lâu cho nên là em sợ.
Việc học em kiểu mất ổn định đó chị, cho nên là em muốn đi học càng sớm càng tốt.
Sau khi tiêm thì mình sẽ cảm thấy an toàn hơn.
Vì mình tạo được một cái lớp bảo vệ.
Với lại khi mà mỗi người được tiêm như vậy.
Thì kiểu hắn sẽ hạn chế sự lây lan.
Và kiểu sẽ một cái thành phố mình sẽ càng ngày càng giảm được cái việc là cái hậu quả của cái đại dịch.
Và sẽ quay về lại với trạng thái bình thường.
Sau tiêm, các em học sinh được theo dõi 30 phút.
Phụ huynh được hướng dẫn chủ động theo dõi và phát hiện các dấu hiệu bất thường sau khi tiêm.
Bệnh viện Đà Nẵng sẽ là đơn vị chịu trách nhiệm xử lý cấp cứu các trường hợp nặng.
Vượt quá khả năng của các điểm tiêm.
Đồng thời hỗ trợ các đơn vị y tế trên địa bàn.
Theo dõi xử lý các sự cố bất lợi sau tiêm. Bản tin tiếp tục với.